Tiếp tục thông tin về hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách trong ngày làm việc hôm nay.
Thảo luận về dự thảo luật giá sửa đổi, vấn đề quỹ bình ổn giá xăng dầu đã nhận được sự quan tâm của nhiều đại biểu.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến đồng tình với báo cáo của Ủy ban Tài chính Ngân sách cho rằng trong điều kiện hiện nay.
Nên duy trì quỹ bình ổn xăng dầu.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng đề nghị trong quản lý điều hành sử dụng quỹ này, chính phủ cần bảo đảm tính công khai, minh bạch, hiệu quả.
Bên cạnh đó, dự thảo luật cần nêu rõ hơn cơ chế vận hành, quản lý để công khai minh bạch và hài hòa lợi ích nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Bởi trong thời gian qua, việc sử dụng trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đã có nhiều bất cập.
Đặc biệt, cần giao cho Bộ Tài chính quản lý thay vì giao cho doanh nghiệp quản lý như hiện nay.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, các đại biểu đã thảo luận và cho ý kiến về một số vấn đề trong dự thảo luật giao dịch điện tử sửa đổi.
Nhận lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc, ngày 6 tháng 4 tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã hội đàm với ngài Lee Won Suk, Tổng công tố Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Ngài Tổng công tố Lee Won Suk bày tỏ vui mừng được gặp lại Bộ trưởng Tô Lâm.
Hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Hàn Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Cho rằng chuyến thăm sẽ làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác giữa lực lượng cảnh sát hai nước, phát triển gắn bó chặt chẽ và hiệu quả hơn nữa.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn ngài Lee Won Sok và các đồng nghiệp đã dành thời gian đón tiếp đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam.
Nhấn mạnh Việt Nam luôn coi Hàn Quốc là một trong những đối tác quan trọng và lâu dài vì lợi ích chung của hai nước.
Nhân dân hai nước và vì ổn định hòa bình trong khu vực và thế giới, đánh giá cao sự phát triển tích cực trên nhiều mặt quan hệ.
Đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Hàn Quốc.
Cùng với sự phát triển quan hệ ngoại giao giữa hai nước, Bộ Công an Việt Nam và Viện Công tố tối cao Hàn Quốc đã thống nhất ký bản ghi nhớ.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia vào năm 2019, tạo hành lang pháp lý cho sự phối hợp có hiệu quả giữa hai bên trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Hai bên đã tích cực trao đổi thông tin tội phạm, phối hợp điều tra bắt giữ đối tượng người Hàn Quốc, thu giữ nhiều kg ma túy đá, đối tượng lừa đảo tại Hàn Quốc lẩn trốn tại Việt Nam.
Trên cơ sở mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Hàn Quốc để tăng cường và phát triển hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên xây dựng kế hoạch tăng cường hợp tác cụ thể trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm, hỗ trợ xác minh và điều tra các vụ án cụ thể.
Trao đổi thông tin nghiệp vụ, trao đổi đoàn các cấp, đào tạo nâng cao năng lực thực thi pháp luật, phối hợp đảm bảo an ninh an toàn cho công dân nước này đang sinh sống, học tập và làm việc tại nước kia. Đề nghị phía Hàn Quốc.

Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã tới thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Hàn Quốc Nguyễn Vũ Tùng đã báo cáo kết quả công tác của Đại sứ quán tại Hàn Quốc với Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn.
Thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán, Bộ trưởng Tô Lâm điểm qua một số tình hình an ninh trật tự trong nước về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là các vụ án kinh tế, tham nhũng trọng điểm. Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà Đại sứ quán đã đạt được trong thời gian qua.
Bày tỏ mong muốn toàn thể cán bộ nhân viên đại sứ quán tiếp tục nỗ lực phấn đấu, khắc phục khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ là cầu nối sứ giả Việt Nam tại Hàn Quốc.
Tích cực vun đắp mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Hàn Quốc ngày càng phát triển.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm trụ sở Liên đoàn Taekwondo Thế giới.
Tại đây, lãnh đạo Liên đoàn Taekwondo Thế giới đã trao tặng Bộ trưởng Tô Lâm chứng nhận Taekwondo danh dự.
Ngày hôm qua, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đánh giá việc triển khai thực hiện chỉ thị số 01 CTTTG ngày 3 tháng 1 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Quý I năm 2023.
Dự và chỉ đạo hội nghị có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thực hiện chỉ thị 01 của Thủ tướng Chính phủ, 100% Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh, công an các đơn vị địa phương và 11 bộ đã ban hành văn bản kế hoạch triển khai thực hiện.
Do đó, tình hình kết quả công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ quý 1 năm 2023 đạt nhiều kết quả quan trọng.
So với cùng kỳ năm 2022, giảm cả ba tiêu chí.
Số vụ cháy giảm 38, giảm 5 người chết, giảm 14 người bị thương.
Thiệt hại về tài sản.
Giảm 35,48 tỷ đồng.
Đã có 3,7 triệu trên 23 triệu hộ gia đình có người được tập huấn kỹ năng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Toàn lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã giả soát và tổ chức kiểm tra gần 15.200 cơ sở kinh doanh karaoke, quán bar, vũ trường.
Phát hiện hơn 6.200 lỗi vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã tập trung đánh giá và đề ra các giải pháp tháo gỡ những tồn tại, khó khăn, vướng mắc trong việc thực hiện chỉ thị.
Ghi nhận sự quyết liệt của công an các đơn vị địa phương trong triển khai chỉ thị 01 của Chính phủ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh các giải pháp, sáng kiến trong việc thực hiện chỉ thị 01 thời gian tới phải lấy người dân làm trung tâm, cụ thể là nguồn lực trong phòng cháy chữa cháy.
Lấy công tác phòng cháy để giảm công tác chữa cháy.
Tuy số vụ cháy nổ được kiềm chế kéo giảm nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ. Thứ trưởng yêu cầu tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Mục tiêu là hạn chế thấp nhất hậu quả các vụ cháy nổ, nhất là cháy nổ gây thương vong.
Bên cạnh đó, tập trung quyết liệt triển khai bằng được các chỉ tiêu Bộ đã giao như xây dựng tổ liên gia phòng cháy chữa cháy, mỗi gia đình có bình chữa cháy và có một người được tập huấn về công tác phòng cháy chữa cháy, đồng thời nghiên cứu xây dựng và hoàn thiện các thông tư, tiêu chuẩn, quy chuẩn trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tháo gỡ khó khăn cho người dân, doanh nghiệp và phù hợp với tình hình khu vực, thế giới.
Thưa quý vị, trong những năm qua thì công tác giáo dục cải tạo phạm nhân luôn được đổi mới, nâng cao bằng nhiều hình thức thiết thực, giúp cho phạm nhân nỗ lực phấn đấu hoàn lương sau khi chấp hành xong án phạt tù.
10 năm qua, trại giam Yên Hạ thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng Bộ Công an, đóng quân trên địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã tổ chức các lớp xóa mù chữ.
Các phạm nhân khi biết chữ có thể đọc sách, báo và viết thư cho gia đình.
Điều này đã tác động rất tốt tới tâm lý, tư tưởng của phạm nhân, giúp họ yên tâm cải tạo, sớm làm lại cuộc đời.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
chúng tôi cũng sửa lỗi chính tả cho phạm nhân để hoàn thiện bức thư phạm nhân để phạm nhân gửi thư về gia đình
Vừa cảm hóa giáo dục phạm nhân và có những nhiều phạm nhân thì tư tưởng của họ không muốn học, nhưng mà qua quá trình học tập chúng tôi cũng giải thích và hướng dẫn cho phạm nhân thì phạm nhân đã có tinh thần học tập rất là tốt. Nhiều anh phạm nhân thì cũng biết được viết thư về gia đình và chúng tôi cũng sửa lỗi chính tả cho phạm nhân để hoàn thiện bức thư phạm nhân để phạm nhân gửi thư về gia đình. Và có những phạm nhân thì sau khi hoàn thành chương trình xóa mù chữ giai đoạn 1 thì các anh đã biết đọc biết viết.
Bên cạnh những kiến thức cơ bản, phạm nhân còn được giáo dục về tình yêu quê hương, đất nước, đạo đức lối sống, kỹ năng sống.
Lan tỏa ý thức, động lực giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn, nỗ lực cải tạo tốt.
Bức thư hồi âm của mẹ được phạm nhân Hồ Bảo Vân giữ gìn cẩn thận.
Đọc từng dòng lưu bút của mẹ, Vân đã thức tỉnh được tâm tính, ra sức cải tạo tốt để mong một ngày được trở về phụng dưỡng mẹ già.
Niềm vui hướng thiện của phạm nhân cũng là động lực để cán bộ quản giáo trại giam tiếp tục nỗ lực, cố gắng trong công tác quản lý, giáo dục phạm nhân.
Sau khi phạm nhân đã biết được chữ thì rất là nhiều phạm nhân từ khi biết chữ thì đã thay đổi được nhận thức rất là nhiều.
Đặc biệt có những phạm nhân sau khi học viết.
Được chữ đã gửi thư về gia đình, nhận được thư của gia đình, biết được gia đình mong muốn những cái gì.
Qua những cái bức thư tâm tình hướng dẫn thì phạm nhân thay đổi và cải tạo tiến bộ.
Cùng với việc giáo dục cảm hóa, thời gian qua công tác hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân thường xuyên được chú trọng đổi mới và nâng cao.
Nhất là khi Chính phủ ban hành nghị quyết số 09 quy định chi tiết thi hành nghị quyết số 54 của Quốc hội.
Thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Đây là hành lang pháp lý quan trọng cụ thể hóa được chính sách nhân văn, ý nghĩa của Đảng, Nhà nước nhằm nâng cao hiệu quả công tác giáo dục, cải tạo phạm nhân.
Để hướng nghiệp, dạy nghề. Cán bộ quản giáo trại giam thường xuyên nắm bắt tâm tư, nguyện vọng và hoàn cảnh của từng phạm nhân.
Để động viên, thuyết phục họ phát huy cái tốt, mặt tích cực, nhận thức được lỗi lầm mình gây ra.
Từ đó yên tâm học tập, lao động cải tạo.
Bởi học được cái nghề chính là triệt tiêu được thói xấu lười lao động.
Để học tự nuôi sống mình bằng chính khả năng và chứng minh là người có ích cho xã hội khi được tái hòa nhập cộng đồng.
5 năm chấp hành án tại trại giam Quyết Tiến, Bộ Công an, qua quá trình học nghề, phạm nhân Trương Trung Kiên đã thành thục với nghề may và lao động thủ công.
Kim mong muốn được học và làm nhiều nghề hơn nữa, những nghề mà xã hội đang cần.
Tôi cũng.
Rất mong được học thêm nhiều nghề nghiệp mới, được định hướng nhiều cái sát thực với lại xã hội hơn.
Để sau này tái nhập cộng đồng tôi được tái hòa nhập nó dễ dàng hơn đối với bản thân tôi.
Theo Bộ Công an, trong số phạm nhân hiện đang chấp hành án phạt tù, có tới 67% học hết bậc tiểu học hoặc trung học cơ sở.
Cá biệt có 4,7% không biết chữ, 54% trước khi phạm tội không có nghề nghiệp hoặc lao động tự do.
Nếu không tổ chức tốt việc lao động, hướng nghiệp và dạy nghề.
Thực sự rất khó khăn để họ có thể tìm kiếm việc làm, tránh nguy cơ tái phạm tội.
Nghị quyết thí điểm mô hình dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam đi vào cuộc sống là hành lang pháp lý quan trọng.
Để tháo gỡ những vướng mắc mà hầu hết các trại giam đang gặp phải trong tổ chức lao động cho phạm nhân.
Khi mà có cái nghị quyết của Quốc hội cho phạm nhân lao động ngoài trại giam.
Theo cá nhân tôi, bản thân tôi thấy là cái này là hoàn toàn đúng đắn.
Thứ nhất là để cho cán bộ của trại giam.
Chủ động liên kết được với những doanh nghiệp bên ngoài để tạo cơ hội tìm việc làm cho phạm nhân.
Khi mà tìm được việc làm cho phạm nhân để đào tạo dạy nghề.
Thì chính phạm nhân được lao động tại các cái doanh nghiệp đó.
Khi hết án trở về, có khi người ta lại ở chính những cái cơ sở sản xuất đó, người ta tiếp tục lao động.
Nguyện vọng của phạm nhân thì hiện nay là cái số lượng mặt bằng mà ở độ tuổi lao động rất là lớn.
Do đặc thù của trại nó đúng vùng sâu vùng xa.
Nên mời các đối tác về hướng dẫn dạy nghề và đáp ứng với yêu cầu của như xã của.
Yêu cầu là rất khó khăn nên cái việc mà chủ trương mở các điểm sản xuất là rất là cần thiết.
Vâng, có thể thấy rằng thời gian qua thì đội ngũ cán bộ quản giáo đã nỗ lực quyết tâm.
Thực hiện tốt công việc quản lý, giáo dục và cải tạo phạm nhân.
Bởi hạnh phúc lớn nhất của họ chính là được thấy phạm nhân cải tạo tốt, thức tỉnh được lương tri.
Là động lực để cho những con người từng một thời lầm lỗi thấy được trách nhiệm của bản thân.
Trong lao động, học tập, cải tạo để sớm tái hòa nhập cộng đồng.